Đến thời điểm này thì Việt Nam cũng không còn trường hợp bệnh nhân COVID-19 nặng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.